Được mệnh danh là tỷ phú bởi sở hữu hàng chục hecta quế có tuổi đời hơn chục năm tuổi.
Ông Giàng Á Phử, thôn Sài Lương, xã An Lương, huyện Văn Chấn đã mất gần 30 năm chiến đấu với nghèo đói khó khăn để vươn lên làm giàu.
Mời quý vị và các bạn cùng nghe câu chuyện đầu năm của vị tỷ phú người Mông này để nghe không chỉ khát vọng làm giàu của ông.
Mà còn về nỗ lực của ông trong xóa bỏ hủ tục lạc hậu để người dân học tập.
Trang trại của gia đình ông Giàng A Phử nằm lọt thỏm giữa đồi quế, ở độ cao chừng 1.300 mét so với mực nước biển.
Hàng ngày các thành viên trong gia đình luôn tất bật với những công việc thuần nông.
Ông Phử cho biết gần 30 năm qua, ông và vợ đã gây dựng cho mình một trang trại, trong đó tập trung phát triển diện tích trồng quế.
Nhận thấy cây quế là cây có giá trị kinh tế cao, ông cùng với vợ con ngày ngày khai hoang đất rừng.
Trước là trồng lúa, sau là trồng quế.
ông phử cho biết gần ba mươi năm qua ông và vợ đã gây dựng cho mình một trang trại trong đó tập trung phát triển diện tích trồng quế
ông phử cho biết gần ba mươi năm qua ông và vợ đã gây dựng cho mình một trang trại trong đó tập trung phát triển diện tích trồng quế
Vừa là bí thư tri bộ, vừa được người dân bầu là người có uy tín, ông Phử không hề nà bất cứ công việc gì của thôn bản.
Người dân trong thôn Sải Lương 4 coi ông như cây cổ thụ, bởi ông là người tiên phong làm giàu rồi phổ biến kinh nghiệm trong phát triển kinh tế.
Nhờ đó, nhiều hộ gia đình đã có điều kiện làm nhà mới, mua sắm.
Tiện nghi đắt tiền. Từ khi có bác Phử đến vận động xây dựng nhà vệ sinh, nhà tắm để có chỗ tắm giặt thuận tiện, năm vừa rồi nhà mình đã lấy tiền bán quế xây được cả bể nước nữa.
Bây giờ ăn ở sạch sẽ, hợp vệ sinh sẽ bảo đảm sức khỏe, ngày mưa gió cũng không sợ thiếu nước nữa.
Năm nay có cơn bão số 3 đã làm hỏng đường lên bản.
Bà con bị cô lập nhiều ngày.
May có bác Phử đứng ra vận động người dân trong thôn, người có tiền giúp tiền, người có công giúp công, đi thuê máy múc về sửa lại đường để đi lại được thuận tiện và an toàn.
Thôn Sải Lương 4 hiện có 68 hộ, 100% là đồng bào dân tộc Mông.
Mặc dù điều kiện sống vẫn còn nhiều khó khăn do cách trung tâm xã cả chục km, sống ở độ cao trên 1.300 mét so với mực nước biển.
Nhờ có sự hiểu biết và cách tuyên truyền vận động hiệu quả của ông Phử đã góp phần thay đổi rất nhiều.
Nếp nghĩ, cách làm của bà con cũng như nâng cao đời sống của người dân.